Hòa cùng không khí vui tươi đón Tết cổ truyền dân tộc, các phạm nhân đang cải tạo tại trạm tạm giam Hòa Sơn thuộc Công an thành phố Đà Nẵng cũng được tổ chức chào đón năm mới trong không khí vui tươi, ấm áp tình người.
Ngày đầu năm mới, các phạm nhân tại trạm giam Hòa Sơn, công an thành phố Đà Nẵng lại quây quần bên nhau chuẩn bị những bữa ăn ngày Tết. Mỗi người một tâm trạng khác nhau.
Với phạm nhân Trương Bảo, Tết này là Tết đầu tiên ăn Tết trong trại tạm giam. Phạm nhân này đã rất thấm thía nỗi nhớ nhà, dằn vặt về tội lỗi mình phạm phải và tâm niệm phấn đấu để trở thành người tốt.
Những cái món quà mà của pháp luật và quản giáo và giám thị là cho anh em của chúng tôi ăn Tết, tuy rằng nó rất nhỏ bé nhưng đó cũng chính là cái động lực rất lớn cho cả phạm nhân của chúng tôi để vơi đi bớt cái nỗi buồn nhớ nhà.
Đảng và nhà nước ta luôn quan tâm.
Và có chính sách nhân đạo để phạm nhân an tâm lao động, cải tạo tốt.
Dịp Tết này cũng vậy, các phạm nhân đều được tổ chức đón Tết ấm áp tình người với các hoạt động đón người nhà đến thăm, tổ chức các bữa ăn đầy đủ hương vị ngày Tết, được cán bộ trại đến thăm.
Tất cả đã giúp các phạm nhân xóa đi mặc cảm tội lỗi để đón xuân vui Tết ấm áp tình người.
Tết năm nay thì cũng được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước cũng như của Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã hỗ trợ cho phạm nhân.
Và can phạm nhân đang giam giữ cũng như thi hành án tại trại ăn một cái Tết đảm bảo về tiêu chuẩn, về định lượng cũng như là về chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trại tạm giam Hòa Sơn Công an thành phố Đà Nẵng đang góp phần hiện thực hóa chủ trương nhân đạo của Đảng và Nhà nước với từng người lầm lỡ, đưa họ về nẻo thiện để xã hội ngày càng tốt đẹp hơn.